Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành chỉ đạo các cơ quan chức năng quản lý thị trường.
Tăng cường thanh tra kiểm tra nhằm phát hiện và ngăn chặn các hoạt động mua bán thuốc điều trị covid mười chín.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc giả, thuốc nhập lậu, mua bán thuốc không đúng quy định về bán thuốc.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự thì kịp thời lập hồ sơ.
Chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Chuyển sang các tin tức khác, vào chiều ngày 1 tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vẫn đang điều tra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên vào sáng cùng ngày làm một người bị thương.
Khoảng hơn 9 giờ sáng cùng ngày, hai nhóm thanh niên hàng chục người đi ô tô và xe máy gặp nhau.
Bên hông Bixi Tân Hiệp tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, cầm theo hung khí, dao tự chế, kiếm, lao vào hỗn chiến.
Một thanh niên trong nhóm đã dùng súng ngắn màu đen nghi là súng cao su bắn liên tiếp nhiều phát về đối thủ.
Cuộc hỗn chiến khiến một thanh niên bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, nhóm còn lại đi trên xe máy chạy theo hướng đường Nguyễn Ái Quốc ra quốc lộ 1.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được nhóm nghi can trong cuộc hỗn chiến.
Công an phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt giữ khẩn cấp đối tượng Trương Văn Hiếu, 35 tuổi.
Chú huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào tháng 9 năm 2021, Hiếu bị tòa án.
Nhân dân huyện Sơn Tịnh kết án 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trong thời gian chờ thi hành án phạt tù, Hiếu đã tự ý bỏ trốn khỏi địa phương.
Từ cuối năm 2021 đến đầu năm 2022, Hiếu di chuyển thay đổi nhiều nơi ở để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Và bị bắt giữ khi trở về địa phương.
Hiện công an phường Hòa Thọ Đông đang hoàn tất thủ tục để bàn giao Trương Văn Hiếu cho công an tỉnh Quảng Ngãi theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Trọng Hiệp, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28 trên 400.
Đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước mép trái.
và đối tượng nguyễn văn tân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Bị công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.